Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định vừa khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Đình Thành, quê ở tỉnh Bình Thuận, về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bước đầu Trần Đình Thành khai nhận từ năm 2019 cho đến ngày bị bắt, Thành đã làm nhiều loại giấy tờ khi có yêu cầu trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó, từ năm 2020, Thành đã làm giả cho Lê Thị Kim Nhung 16 sổ đỏ và Đặng Ngọc Trường hai sổ đỏ với số tiền là 7 triệu đồng một sổ.
Nhung và Trường là vợ chồng và cũng là đồng phạm trong đường dây lừa đảo của Trần Thị Kim Hoa.
Liên quan đến vụ án trên vào tháng 5 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Trần Thị Kim Hoa.
Vợ chồng Lê Thị Kim Nhung, Đặng Ngọc Trường về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra còn khởi tố Lương Văn Phong, chú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan an ninh điều tra, từ năm 2019 đến năm 2021, Trần Thị Kim Hoa cùng đồng bọn đã làm giả 17 sổ đỏ, chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng của các bị hại.